Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Cơ quan công an phát hiện có trường hợp Thiện cho vay nợ 8 tỷ đồng với mức lãi suất 105% một tháng.
Sau một thời gian dù trả lãi rất nhiều lần nhưng số tiền còn nợ lên đến 20 tỷ đồng.
Nếu không trả được tiền, Lê Thái Thiện buộc con nợ phải chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho Thiện và nhiều tài sản có giá trị khác.
Tiến hành khám xét nơi ở của Lê Thái Thiện, cơ quan công an thu giữ nhiều loại giấy tờ cho vay tiền, giấy ghi nợ.
Liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Với số tiền thể hiện trong các giấy vay tiền từ vài trăm triệu đồng đến vài tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.